Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng thời thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa của dân tộc Việt Nam, tối qua ngày 22 tháng 7, tại khu tượng đài.
Mẹ Việt Nam anh hùng thuộc xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Phối hợp với báo Thanh Niên tổ chức.
Chương trình nhằm ghi nhớ công lao to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh và người có công.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây cũng là dịp để các thế hệ hôm nay bày tỏ tình cảm, lòng biết ơn sâu sắc và thể hiện trách nhiệm.
Của mình đối với cha anh đã không tiếc xương máu vì độc lập tự do dân tộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao bằng danh dự nhà nước.
Mẹ Việt Nam anh hùng cho ba mẹ đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng.
Đồng thời trao bằng Tổ quốc ghi công cho ba thân nhân liệt sĩ.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã tặng sổ tiết kiệm cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
và trao nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách.
Cũng tại buổi lễ, 19 cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh đã đóng góp vào quỹ.
Đền ơn đáp nghĩa của tỉnh Quảng Nam với số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau phần lễ chính thức, tại khu tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng đã diễn ra chương trình nghệ thuật.
Khát vọng trẻ với chủ đề Một thời hoa đỏ nhằm tri ân các gia đình liệt sĩ.
người có công với cách mạng và mẹ Việt Nam anh hùng trên.